Ngày 18 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã thực nghiệm hiện trường và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với nghi can Đinh Mạnh Tài và Phan Tấn Thành cùng ngụ tại thành phố Đà Lạt.
Hai đối tượng này tình nghi có liên quan đến vụ cướp giật 200 triệu đồng của người vừa rút tiền từ ngân hàng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8, hai đối tượng Đinh Mạnh Tài và Phan Tấn Thành đã thuê một xe máy để làm phương tiện đi cướp tài sản.
Sau khi dạo nhiều con đường, hai đối tượng bắt gặp chị Võ Thị Ngọc Thủy từ một ngân hàng tại phường 9 thành phố Đà Lạt đi ra với một túi xách.
Đoán bên trong có tiền, Tài và Thành đã bám theo về đến tận nhà chị Thủy. Vừa đến cổng nhà, khi chị Thủy mở cốp xe lấy túi xách.
Tài giật túi rồi lao ra xe Thành chờ sẵn nhanh chóng tẩu thoát.
Tới chỗ vắng, hai đối tượng kiểm tra túi xách bên trong có 200 triệu đồng, Tài lấy 105 triệu đồng, phần còn lại đưa cho Thành.
Sáng 17 tháng 8, Thành mang số tiền được chia đến một ngân hàng mở sổ tiết kiệm trị giá 94 triệu đồng, giữ lại tiêu xài 1 triệu đồng.
Vì lo sợ, trưa cùng ngày, Thành đến công an thành phố Đà Lạt tự thú, riêng Tài bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra làm rõ.